Do nắng nóng gay gắt kéo dài đã làm cho nhiều hộ dân các dân tộc thiểu số vùng núi miền Tây Nghệ An thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Khu tái định cư ở bản Tân Sơn, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An có 35 hộ là người dân tộc Đan Lai với hơn 100 khẩu.
Các giếng nước được đào sâu hàng chục mét của người dân ở đây đã khô cạn trơ đáy gần một tháng nay.
Để có nguồn nước sinh hoạt, mỗi ngày người dân ở đây phải đi khoảng 3 km để lấy nước về.
Hiện nay, hệ thống sông suối ở nhiều xã miền núi vùng cao như Hồi Tụ, Phà Đánh thuộc huyện dẻo cao biên giới Kỳ Sơn, Tương Dương.
Đang trong tình trạng thiếu nước sinh hoạt và phục vụ cho sản xuất một cách nghiêm trọng do nắng nóng gay gắt kéo dài.